Thời sự. 2 tháng trước, gia đình bà Châu Thị Dinh ở thôn Giàng Cha, xã Sapa đã mất một con trâu do giá lạnh.
Và đợt này, gia đình lại vừa mất thêm một con nghé nữa.
Nỗi buồn lo lớn đến mức bà Dinh đã quyết định đưa con trâu duy nhất còn sót lại vào trong nhà ở cùng với người, với hy vọng có thể giữ lại đầu cơ nghiệp của gia đình.
Phải để trâu trong nhà để còn dễ sưởi ấm, biết là không đảm bảo vệ sinh đâu, nhưng chẳng biết làm gì nữa.
Mong cho trời đừng mưa tuyết, đừng giá buốt nữa.
Tuyết đã ngừng rơi, vậy nhưng điều mà người dân lo lắng lại là khi tuyết tan cũng là lúc tiết trời giá buốt nhất và đàn gia súc rất dễ bị cước chân.
Rất nhiều nông dân nơi đây đang dần lâm vào cảnh trắng tay.
Dù đã cố gắng chủ động nguồn thức ăn và di chuyển đàn đại gia súc xuống vùng thấp, nhưng do giá lạnh quá khắc nghiệt.
Nên ngày hôm nay, dọc theo quốc lộ 4D đoạn Lào Cai Sapa, thay.
Cảnh tắc đường vì dòng xe ngược xuôi xem tuyết là cảnh người dân mang trâu bò chết rét ra bày bán la liệt dọc đường.
Con nghé này thì bắt đầu chết vào lúc nào? Thì chết vào lúc.
8 giờ.
6 giờ sáng ngày hôm nay à? Vâng.
Nguyên nhân sao chết anh?
Rét do nhiều tuyết lắm nó không đi được.
em cứ thực thường là em thấy ở đâu nó có thì em đưa số điện thoại cho họ thì đâu nó có thì em cũng đi mua
Thịt trâu ạ. Thịt trâu à? Trâu ở đâu đấy?
Cho ở nhà.
Trâu nhà chết rét à hay sao?
Chết rét.
Chết rét á? Ừ. Con này chết từ hôm nào đấy?
Thời tiết như này thì nó rét chết thôi.
Ngoài khoảng 70 con trâu bò, nghé bị chết rét trong 2 ngày qua, thì còn có hàng trăm hecta hoa màu của người dân huyện Sapa gần như mất trắng.
Trong tiết trời giá lạnh, bà con đang gắng gượng vớt vát thu hoạch những cây rau đã đóng băng.
Sau cái đợt mưa tuyết này thì chắc chắn là cái thiệt hại về hoa màu cũng như là gia súc của người dân thì chắc chắn sẽ không nhỏ.
Đấy, để cái đối với cái một số hộ dân mà đang gặp khó khăn cũng như là chuẩn bị Tết đến nơi thì cái đấy để nó góc độ xã thì chúng tôi là đề nghị các cấp trên có thể là vận động một số cái tổ chức cá nhân có thể là làm từ thiện cũng như là hỗ trợ bà con để tập trung cho những hộ mà người ta đang gặp khó khăn. Cây kia này.
Thống kê sơ bộ thì đến thời điểm này, toàn tỉnh Lào Cai đã có 174 đại gia súc bị chết rét cùng rất nhiều diện tích rau màu bị vùi lấp.
Ước tổng thiệt hại lên tới 30 tỷ đồng.
Nên nhiệt độ tại các khu vực vùng cao Lào Cai vẫn đang rất thấp và con số thiệt hại do đợt giá rét này gây ra chắc chắn sẽ còn tăng nhiều trong những ngày tới.